Hoạt động khám bệnh, tư vấn và cấp thuốc cho người nghèo các xã huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Và trao tặng thiết bị y tế cho Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ngãi hiện đang diễn ra và sẽ kết thúc vào ngày mai 7 tháng 7.
Hoạt động này có sự tham gia của gần 20 y bác sĩ Bệnh viện Đại học Trung Ang Hàn Quốc và 50 tình nguyện viên Dusan Vina.
Đoàn y bác sĩ đã khám cấp thuốc cho 800 người là đối tượng chính sách, người có công với cách mạng.
Các cụ già cao tuổi và trẻ em có hoàn cảnh khó khăn ở huyện Bình Sơn.
Bà con nhân dân được khám sàng lọc phát hiện bệnh liên quan đến nội khoa, nhi khoa, chấn thương chỉnh hình.
Cùng hoạt động chăm sóc y tế, Bệnh viện Đại học Trung An và Dosan Vina còn trao tặng một máy siêu âm xách tay trị giá 520 triệu đồng cho Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ngãi.
Trước đó, Bệnh viện Trung ương cũng đã trao tặng thiết bị y tế với tổng trị giá 1,3 tỷ đồng cho bệnh viện này.
Sau gần 10 năm thực hiện, chương trình y tế từ thiện của Bệnh viện Đại học Trung An khám cấp thuốc cho 25.000 người dân trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.